Trước những giá trị về kinh tế do cây sâm Ngọc Linh mang lại, thời gian gần đây đã có không ít sản phẩm làm giả sâm Ngọc Linh trà trộn vào các phiên chợ.
Để ngăn chặn nạn làm giả và bảo tồn phát triển cây sâm Ngọc Linh, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam và huyện Nam Trà My đã có nhiều ý kiến trang bị hệ thống máy kiểm tra, kiểm định, phân tích, kiểm định cấu trúc, hoạt chất của sâm Ngọc Linh.
Theo đó sẽ tiến hành khảo sát lựa chọn tại các chốt trồng sâm Ngọc Linh, những hộ có đủ nguồn lực về nguồn cây giống sâm bảo đảm chất lượng, qua đó sẽ hỗ trợ cơ sở vật chất để hình thành nên các vườn sản xuất giống sâm chất lượng.
Coi đây là địa chỉ đáng tin cậy sản xuất và cung ứng giống cho người dân, doanh nghiệp phát triển vùng sâm trong thời gian tới.
Đồng thời trang bị kiến thức, nâng cao năng lực cho hộ nông dân và doanh nghiệp tham gia trồng sâm Ngọc Linh.
Mặt khác, tăng cường vai trò của Hội Sâm Ngọc Linh và Quế Trà My Quảng Nam để bảo vệ quyền lợi cho các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế và các hộ nông dân sản xuất, kinh doanh sâm Ngọc Linh trong nước nhằm xây dựng thương hiệu sâm Ngọc Linh uy tín trên thị trường thế giới.